Hôm nay 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm bị cáo Châu Thị Thu Nga.
Cựu đại biểu Quốc hội, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc công ty Housing Group và các đồng phạm.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án B5 Cầu Diễn.
Sáng ngày 12 tháng 4, phiên phúc thẩm xét xử cựu đại biểu Quốc hội Châu Thị Thu Nga.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Housing Group cùng đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản tiếp tục làm việc.
Mở đầu phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội trình bày quan điểm luận tội của mình.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội khẳng định bà Châu Thị Thu Nga đã có hành vi đưa thông tin không đúng lên mạng.
Chỉ đạo thi công khoan nhồi cọc khi dự án chưa được cấp phép để khách hàng tin tưởng nộp tiền.
Cựu đại biểu Quốc hội đã chỉ đạo ký hợp đồng với hơn 700 khách hàng, thu 377 tỷ đồng.
Trong đó 280 tỷ đồng sử dụng để thi công các hạng mục chi môi giới, cá nhân, hoạt động công ty, số còn lại được chi nhưng không có chứng từ.
Thêm vào đó, quá trình làm việc với cơ quan điều tra, các khách hàng đều khai biết đến dự án thông qua thông tin được đăng tải trên mạng.
Và không hề biết dự án chưa được cấp phép.
Từ những cơ sở trên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng có đủ căn cứ để kết luận cựu chủ tịch Housing Group.
Đã đưa thông tin gian dối để lấy sự tin tưởng của khách hàng.
Mặt khác, mặc dù đã sử dụng hết số tiền 348 tỷ đồng và số tiền này không thu hồi được.
Nhưng các khách hàng vẫn chưa được Housing Group bàn giao nhà.
Vì vậy, có đủ căn cứ xác định bị cáo Châu Thị Thu Nga phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định kháng cáo của bà Thu Nga là không có cơ sở.
Nên đề nghị hội đồng xét xử không chấp nhận, giữ nguyên mức án chung thân như cấp sơ thẩm đã tuyên.
Về khoản tiền bồi thường 54 tỷ đồng trong số 242 tỷ đồng mà tòa sơ thẩm tuyên liên đới bồi thường.
Bà Thu Nga đã tiêu 54 tỷ đồng không có hóa đơn chứng từ.
Do vậy, buộc bà phải bồi thường số tiền này là có căn cứ.
Đối với 8 bị cáo khác trong vụ án, những người này đều kháng cáo kêu oan.
Nhưng tại tòa lại chuyển sang xin được giảm nhẹ hình phạt.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị không xem xét giảm nhẹ hình phạt với bị cáo Nguyễn Trường Sơn.
Có căn cứ xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Đối với bị cáo Lê Hồng Cương, Nguyễn Vũ Hùng, Phan Thanh Tuyên, Nguyễn Thị Tình, Lưu Thị Thúy và Đoàn Thanh Thủy.